Mặc dù đến nay, Việt Nam chưa ghi nhận các trường hợp mắc cúm Ah7N9 trên người, nhưng nguy cơ lây nhiễm hoàn toàn có thể xảy ra do có sự giao thương lớn với Trung Quốc, đặc biệt là tại hai tỉnh Quảng Đông và Quảng Tây, nơi đã có 87 người chết do cúm Ah7N9.
Công tác quản lý thị trường gia cầm ở các tỉnh vùng biên cũng vì thế đang được đẩy mạnh. Trong những ngày này, Chi cục Thú y tỉnh Lạng Sơn và các đội quản lý thị trường đang tăng cường kiểm soát nguồn gốc gia cầm được buôn bán tại các chợ trên địa bàn tỉnh.
Chợ Giếng Vuông, một trong những chợ buôn bán gia cầm và các sản phẩm gia cầm lớn nhất ở thành phố Lạng Sơn. Theo những tiểu thương buôn bán ở đây, thì tất cả các sản phẩm từ gia cầm và gia cầm đang được buôn bán ở chợ đều có nguồn gốc từ trong nước, hoàn toàn không có gia cầm nhập từ phía Trung Quốc.
Từ lúc mà cái năm năm kia nhỉ, năm kia là cúm gia cầm ấy thì là gà không về mà vịt cũng không về. Mà dân mình cũng không buôn, là buôn cái gà kia nó rẻ thôi mà, rẻ lắm. Nó không đắt như gà mình bây giờ, thậm chí gà làng bây giờ là bán vào 160 một cân rồi. Tuy nhiên, với đặc tính không hề có biểu hiện trên đàn gia cầm khi bị mắc bệnh, nên hầu hết rất khó nhận biết bằng mắt thường đối với cúm gia cầm. Do đó, nhiều người dân dù được tuyên truyền về nguy cơ cũng như diễn biến cúm AH7N9 nhưng nhận thức chưa đầy đủ.